Dự hội nghị tổng kết công tác tài chính ngân sách nhà nước năm 2016 và triển khai nhiệm vụ công tác tài chính ngân sách nhà nước năm 2017 vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu ngành tài chính cần phải tiến hành việc chi ngân sách một cách công khai minh bạch.
Làm rõ trách nhiệm cá nhân, tập thể gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước, tài sản công, xử lý nghiêm các sai phạm.
Củng cố lòng tin với lãnh đạo Đảng, nhà nước để thể hiện trách nhiệm với từng đồng tiền thuế của người dân.
Chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng cho biết dư địa chính sách tài khóa còn rất hạn hẹp, cân đối ngân sách nhà nước luôn khó khăn.
Thu ngân sách nhà nước không đủ chi thường xuyên và trả nợ dẫn đến hệ quả là để có đầu tư phát triển thì chính phủ buộc phải đi vay.
Điều này đã tác động đến nợ công và thâm hụt ngân sách.
Chi thường xuyên tăng nhanh trong những năm gần đây là nguyên nhân chính làm ngân sách nhà nước luôn căng thẳng.
Thủ tướng yêu cầu cần xem xét vấn đề nợ công để có phương án trả nợ.